Hơn nửa năm nay, 225 hộ dân ở 4 tổ 7, 8, 9, 10, phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đang sống trong cảnh hàng ngày phải đối diện với ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Từ một hồ nước có chức năng điều hòa không khí, Bầu Trảng hay còn gọi là Thanh Lộc Đán.
Đang trở thành một nỗi ám ảnh của hàng trăm hộ dân sống quanh hồ.
Người dân sống trên đường Bầu Trảng 34 cho biết tình trạng ô nhiễm đã bắt đầu xuất hiện từ năm 2000.
Từ tháng 8 năm 2019 đến nay, nước hồ tụ lại chuyển thành màu đen, bốc mùi hôi nồng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, cuộc sống và gây bức xúc cho cộng đồng sống tại đây.
Từ khi xử lý cái hồ này thì thấy rằng là gây thêm cái ô nhiễm cho nhân dân chúng tôi.
Cái mùi thúi nó tăng lên ghê gớm mà nếu không giải quyết được cái này.
Thì sức khỏe của người dân trong khu vực này rất là nguy hiểm.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Thanh Khê cho biết.
Cầu Trảng rộng 2 hectare là điểm cuối trong hệ thống thu gom nước thải dọc theo chuỗi hồ Phần Lăng.
Đã được thi công hoàn thành, nhưng đến nay vẫn chưa thống nhất được cách thức vận hành thử nghiệm.
Để đi đến vận hành chính thức nên nước thải tồn đọng tại đây gây mùi hôi thối kéo dài.
Trước tình hình ô nhiễm ngày càng nặng nề, nhiều gia đình đã tính đến chuyện bán.
Cho thuê nhà dài hạn.
Nhiều lần người dân đã phản ánh thực trạng trên với các cấp có thẩm quyền.
Đến ngày 10 tháng 2 vừa qua, Ban Quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên Đà Nẵng.
Đã cử đại diện xuống lắng nghe nguyện vọng của người dân ở đây.
Tuy nhiên, mọi việc vẫn chỉ dừng lại ở mức độ chờ để xin ý kiến cấp trên.